Nhằm bảo đảm tốt nhất công tác khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cho người có thẻ bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã ban hành công văn về việc bảo đảm quyền lợi cho người có thẻ bảo hiểm y tế.
Khi mà cơ sở khám chữa bệnh bị cách ly hoặc thay đổi nhiệm vụ điều trị COVID-19.
Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố sẽ phối hợp với Sở Y tế.
Hướng dẫn việc tổ chức khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu và chuyển tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Khi có cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trên địa bàn bị cách ly y tế hoặc được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Thực hiện nhiệm vụ tiếp nhận, sàng lọc, cấp cứu, cách ly, điều trị các trường hợp mắc, nghi mắc COVID-19.
Trường hợp các cơ sở khám chữa bệnh nêu trên là bệnh viện tuyến trung ương hoặc tuyến tỉnh.
Người có thẻ bảo hiểm y tế đăng ký khám chữa bệnh ban đầu tại các cơ sở đó.
Được lựa chọn khám chữa bệnh tại các cơ sở khám chữa bệnh tuyến tương đương.
Hoặc cơ sở khám chữa bệnh tuyến thấp hơn tuyến đăng ký khám chữa bệnh ban đầu trên cùng địa bàn tỉnh.
Và được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán chi phí như khám chữa bệnh đúng tuyến.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế tại công văn số 505 BITBH ngày 6 tháng 2 năm 2000.